Chương trình Ngày hội thu sách do Sở Giáo dục Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức vào đầu dịp hè hàng năm.
Nhằm quyên góp sách giáo khoa và đồ dùng học tập cũ, chia sẻ đến những học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Trong lần tổ chức thứ 11 năm nay, đã có hơn 31.000 bộ sách giáo khoa cũ được học sinh ở 24 quận huyện đóng góp.
Để sẵn sàng chuyển đến học sinh kém may mắn.
Ngoài các bộ sách giáo khoa từ lớp 1 đến lớp 12, các em học sinh còn ủng hộ nhiều dụng cụ học tập.
Còn sử dụng tốt như máy tính Casio, tập trắng, bút chì, thước kẻ, vân vân.
Ở đây mọi người rất là hào hứng để mà quyên góp những cuốn sách.
Để góp phần nào vơi đi những khó khăn mà các em học sinh nghèo khó.
Đồng hành cùng Ngày hội Thu sách, Công viên Văn hóa Đầm Sen đã triển khai chương trình giảm giá vé vào cổng.
Cho học sinh quyên góp sách, đồ dùng học tập cũ.
Những bộ sách giáo khoa cũ nhưng vẫn còn sử dụng tốt, giá trị của nó không lớn.
nhưng mà qua đó chúng tôi giáo dục
Chúng tôi giáo dục cho học sinh thành phố sự đồng hành và chia sẻ với những học sinh đang gặp khó khăn.
Ở các tỉnh thành bạn cũng như ở các huyện ngoại thành trên thành phố.
Qua 11 năm tổ chức, đã có hàng trăm ngàn bộ sách giáo khoa cũ được trao tận tay.
Đến các em học sinh có hoàn cảnh khó khăn tại thành phố Hồ Chí Minh và các địa phương lân cận.
Ngoài ra, xuyên suốt chương trình Ngày hội thu sách.
Ban tổ chức đã trao nhiều suất học bổng trị giá 80 triệu đồng.
Tiếp thêm sức mạnh cho học sinh vượt khó đến trường.